Nhằm tháo gỡ khó khăn cho vùng dân tộc thiểu số và miền núi, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho bà con.
Sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình báo cáo thẩm tra chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Theo tờ trình của Chính phủ, chương trình được thực hiện theo giai đoạn. Giai đoạn 1 từ năm 2021 đến năm 2025.
Giai đoạn 2 từ năm 2026 đến năm 2030, tại các xã thôn miền núi có tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số từ 15% trở lên.
Mục tiêu đến năm 2025, giảm tỷ lệ hộ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi hàng năm trên 3%.
Phát triển bền vững sinh kế, tăng thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số lên hơn 2 lần so với năm 2020.
Phấn đấu giảm trên 60% số xã thôn đặc biệt khó khăn so với tiêu chí năm.

Định hướng mục tiêu đến năm 2030, tăng thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số lên tối thiểu bằng 1/2 bình quân chung của cả nước.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống dưới 10%, cơ bản không còn các xã thôn đặc biệt khó khăn.
Chương trình gồm 10 dự án thành phần với tổng nguồn vốn thực hiện giai đoạn 2021-2025 tối thiểu hơn 137.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 2026-2030 dự kiến hơn 134.000 tỷ đồng.
Thẩm tra chương trình, Hội đồng Dân tộc đề nghị Chính phủ khẩn trương ban hành tiêu chí phân định vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi theo trình độ phát triển.
Từ đó có quyết định phê duyệt xã thôn cụ thể thuộc diện đầu tư của chương trình mục tiêu quốc gia, bên cạnh đó làm rõ nguồn lực bố trí để thực hiện chương trình.